Tính đến ngày 30 tháng 8 năm 2017, toàn quốc mới chỉ có 5.886 người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Trong số 5.886 người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc thì chủ yếu trên 80% là do những cơ quan, đơn vị có những hợp đồng thầu ở nước ngoài nên mới tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc cho người lao động.
Còn lại, những người đi xuất khẩu lao động do các đơn vị tổ chức đứng ra tổ chức đi lao động xuất khẩu thì mới chỉ có trên 1.000 người.
Như vậy, số người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc so với số người đi xuất khẩu lao động hiện nay còn rất khiêm tốn.
Nó có một vấn đề khó, tức là người lao động người ta làm việc ở nước ngoài thì cách thức thu như thế nào, ai thu, thu ở đâu và chính sách được hưởng như thế nào.
Tôi nghĩ là pháp luật đã quy định nhưng mà chúng ta không tuyên truyền và không hướng dẫn cụ thể cho người lao động.
Cho nên rất nhiều người lao động là người ta băn khoăn.
Người ta không rõ là ai thu, khi nào người ta được hưởng, người ta có được nối tiếp khi người ta hết cái hợp đồng lao động từ nước ngoài về hay không.
Câu chuyện này là chúng ta làm chưa tốt công tác tuyên truyền, giáo dục và hướng dẫn cái pháp luật đối với người lao động.
Tại các trung tâm đào tạo và xuất khẩu lao động, hàng tháng luôn có những lớp đào tạo dạy kỹ năng, dạy tiếng nước ngoài cho người.

Đối tượng tập trung chủ yếu là những người lao động có hoàn cảnh khó khăn, muốn có chút vốn liếng trong một vài năm ở nước ngoài rồi trở về quê tiếp tục sinh sống.
Họ cũng là những người chưa từng tham gia bất kỳ loại hình bảo hiểm nào.
Thế nên khi nghe đến phải đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trước khi đi xuất khẩu lao động khiến người lao động băn khoăn.
Hưởng được những cái quyền lợi gì.
Người lao động đi xuất khẩu chưa mặn mà với chính sách bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Hoặc không muốn đóng do có nhiều nguyên nhân khác nhau.
Đối với cái mức của người lao động đi làm việc nước ngoài thì thường.
Theo cái lương cơ bản thì là nó cũng cao hơn rất nhiều so với mức lương cơ bản tối thiểu của Việt Nam.
Nên cái mức đóng bảo hiểm xã hội đấy cũng là một cái phần trăn trở.
Mà đối với lao động người ta tham gia đi làm việc nước ngoài.
Cái nữa là khi đóng bảo hiểm xã hội ở Việt Nam.
Thì thường là có các công ty chủ quản hoặc là những cái nơi đóng bảo hiểm.
Là có cái hệ thống của ta rất là rộng và đa dạng.
Thế nhưng đối với ở nước ngoài thì cái việc đó thì không biết là.
Khi họ mà tham gia đóng như thế thì họ cũng.
Áy náy đó là không biết đóng ở đâu và họ đóng như thế nào.
Thì đấy là những cái mà trăn trở của người lao động sau khi chúng tôi.
Tiếp xúc và giải thích về cái chương trình thì họ cũng có những cái băn khoăn trăn trở như vậy.
Thực tế tại một số công ty đào tạo đưa người lao động đi xuất khẩu lao động cho thấy.
Hầu hết đối tượng trước khi đi xuất khẩu lao động là những người lao động tự do hoặc nghề nghiệp không ổn định.
Họ có một khoảng thời gian dài chưa từng tham gia đóng bảo hiểm xã hội.
Bên cạnh đó, thời hạn mà người lao động đi làm việc ở nước ngoài khoảng 2 đến 3 năm.
Hoặc thậm chí dài hơn sau khi kết thúc hợp đồng có vốn.
Về địa phương kinh doanh hoặc tiếp tục làm nghề nghiệp khi còn làm việc ở bên nước ngoài.
Vì thế, việc thông tin tuyên truyền đến người lao động như thế chưa được thường xuyên và liên tục.
Vì vậy mà người lao động chưa được tiếp cận với những thông tin về quyền lợi của bảo hiểm xã hội đối với họ.
Bây giờ chúng ta phải làm rõ chuyển biến nhận thức cho người lao động biết vấn đề này.
Vấn đề quan trọng đầu tiên là người lao động có tham gia bảo hiểm xã hội.
Dù trong nước hay nước ngoài.
Thì đều được Quỹ Bảo hiểm xã hội tập trung ở trung ương.
Giữ, đầu tư, tăng trưởng.
Và khi họ đủ điều kiện tuổi đời.
Đủ điều kiện 20 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Thì người ta hoàn toàn được hưởng cái quỹ bảo hiểm xã hội khi hết tuổi lao động.
Mặc dù đã có quy định bắt buộc trong luật.
Nhưng đa số người lao động có tâm lý không muốn tham gia bảo hiểm xã hội.
Hoặc sợ phải đóng bảo hiểm xã hội hai lần.
Các doanh nghiệp giữ tiền đặt cọc.
Trong khi đó, các doanh nghiệp đưa người lao động đi làm việc.
Chịu trách nhiệm thu hộ.
Thì lúng túng không biết phải thu bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Của người lao động theo hình thức nào.
Mức thu cụ thể bao nhiêu?
Nếu trong trường hợp người lao động cố tình không đóng.
Thì giải quyết theo hướng nào?
Quy định về bảo hiểm xã hội bắt buộc đối với người lao động Việt Nam.
Đi làm việc ở nước ngoài được luật quy định như sau.
Người lao động đi xuất khẩu lao động tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Ở hai chế độ hưu trí và tử tuất.
Với người lao động đã từng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Thì mức đóng hàng tháng bằng 22% tiền lương tháng.
Đóng bảo hiểm xã hội của người lao động.
Trước khi đi làm việc ở nước ngoài.
Với người chưa tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Thì mức đóng bằng 22% của hai lần mức lương cơ sở tại Việt Nam.
Người lao động có thể đóng 3 tháng, 6 tháng, 12 tháng một lần.
Hoặc đóng trước một lần theo thời hạn hợp đồng đi làm việc ở nước ngoài.
Người lao động đóng trực tiếp.
Cho cơ quan bảo hiểm xã hội nơi cư trú.
Trước khi đi xuất khẩu lao động.
Hoặc đóng qua doanh nghiệp tổ chức phái cử.
Về công tác tuyên truyền.
Chúng ta cũng cần phải nâng cao.
Bởi vì bản thân khi nâng cao ngay.
Nâng cao công tác tuyên truyền.
Và phổ biến ngay cho cái người lao động.
Trước khi người ta đi xuất khẩu lao động.
Nhưng mà theo tôi thì cần phải có một cái chế tài đủ mạnh.
Tức là bắt buộc đối với các cái đơn vị tổ chức.
Hoặc là đơn vị mà đứng ra tổ chức.
Xuất khẩu lao động đi nước ngoài.
Phải có trách nhiệm.
Đấy là trách nhiệm với đất nước.
cũng như trách nhiệm với người lao động
Khi mà đưa người lao động đi nước ngoài.
Người lao động của chúng ta thì rất khó khăn.
Mới đi xuất khẩu lao động.
Nhưng mà chúng ta lại phải nghĩ đến lâu dài.
Là rất khó khăn khi người ta về già.
Khi hết tuổi lao động thì thu nhập ở đâu?
Thì người ta phải tích lũy.
Rồi người ta mới có cái cơ hội.
Sau này được hưởng cái chính sách.
Bảo hiểm xã hội.
Do chính cái sự đóng góp của người ta.
Cho nên tôi nghĩ rằng là tất cả những cơ quan.
Đơn vị tổ chức người lao động.
Mà đưa người lao động Việt Nam.
Đi làm việc nước ngoài mà không đóng bảo hiểm xã hội.
Cho người lao động là vi phạm pháp luật.
Và tôi đề nghị là các cơ quan.
Quản lý nhà nước.
Các cơ quan có chức năng.
Phải tăng cường thanh tra, kiểm tra.
Hướng dẫn và tạo cơ hội tốt nhất.
Cho các doanh nghiệp thực hiện tốt cái chính sách này.
Việc người lao động trước khi đi xuất khẩu lao động.
Mà không tham gia bất cứ.
Một loại hình bảo hiểm gì ở Việt Nam.
Là một thiệt thòi rất lớn.
Cho người lao động.
Hầu hết các lao động đi nước ngoài về.
Đều là những người chưa từng tham gia bất kỳ loại hình bảo hiểm nào.
Những thông tin về bảo hiểm xã hội.
Việt Nam khiến họ ngỡ ngàng.
Và không hiểu.
Vì khi lao động ở nước ngoài.
Họ chỉ tham gia tại nơi họ lao động.
Về Việt Nam, họ không được tiếp xúc.
Hay có bất cứ thông tin gì.
Về quyền lợi của mình khi tham gia bảo hiểm.
Hoặc chưa hiểu rõ trách nhiệm.
Vì cộng đồng, vì xã hội của mình.
Trong việc tham gia bảo hiểm.
Nhưng khi được hỏi về việc họ có sẵn sàng tham gia không?
Thì hầu hết họ đều mong muốn được tham gia.
Để có chỗ dựa sau này về già.
hoặc những lúc ốm đau.
Điều đó chứng tỏ người lao động.
Không phải không ý thức được trách nhiệm của mình.
Trong đóng góp vào quỹ an sinh xã hội.
Cái kênh thông tin.
Để tới mình.
Mình chưa được rõ.
Và chưa nắm bắt được. Thực ra đến.
Nếu mà có người mà đến tư vấn.
Cơ quan bảo hiểm xã hội đến tư vấn cho mình.
Thì nói với mình thì mình.
Mình sẽ tham gia.
Nhưng mà thực sự kênh thông tin.
Nguồn thông tin đến mình.
Thì mình không được tiếp cận nhiều.
Nên là không chưa tham gia được.
Trước khi đi, nếu như mà tôi được tuyên truyền.
Cái bảo hiểm bắt buộc.
Thì chắc chắn tôi sẽ tham gia.
Khi mà có bảo hiểm bắt buộc thì.
Khi mà có vấn đề gì về sức khỏe.
Hoặc là có tai nạn gì đó xảy ra.
Thì mình sẽ được hỗ trợ rất là nhiều.
bắt đầu mùng một tháng một năm hai nghìn mười tám
Năm 2018 thì chúng ta không chỉ là bảo hiểm xã hội bắt buộc này.
Tức là trong quan hệ lao động, hợp đồng lao động này.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Như lâu nay chúng ta đang làm.
Mà chúng ta còn có cả chính sách bảo hiểm tự nguyện.
Mà được nhà nước hỗ trợ.
Tức là người nghèo, người cận nghèo, người khó khăn.
Là nhà nước hỗ trợ.
Để được tham gia vào bảo hiểm xã hội.
Chúng ta đang phấn đấu để làm sao.
Nó thực hiện tinh thần nghị quyết Trung ương.
Là đến năm 2000.
Là 50% lực lượng lao động của đất nước.
Chúng ta phải tham gia vào hệ thống bảo hiểm xã hội.
Với cái việc mà không đóng.
Cái bảo hiểm bắt buộc khi mà họ đi xuất khẩu lao động.
Thì các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Về lao động mà cụ thể ở đây là ngành lao động thương binh xã hội.
Là cần phải có kiến nghị.
Và chúng ta phải đề xuất.
đối với những doanh nghiệp mà vi phạm nhiều lần
Hoàn toàn có thể tước cái giấy phép.
Về xuất khẩu lao động của họ.
Thứ hai là ta cũng phải giáo dục cho người lao động.
Để thực hiện cái quyền này.
Vì thực ra khi mà vấn đề bình thường thì không sao.
Nhưng mà có cái tình huống phát sinh.
Thì cái quyền lợi của họ là hoàn toàn là.
Là bị bỏ rơi.
Là bị mất nếu như mà hôm nay họ không thực hiện.
Cái việc đóng bảo hiểm.
Và ở nước ngoài thì cái việc đóng bảo hiểm.
Việc mà người ta vô cùng coi trọng.
Vì bao giờ cũng đề phòng là những cái tình huống.
Là rủi ro trong cuộc sống.
Trong công việc.
Cho nên tôi nghĩ rằng là cả hai cách. Một.
Mặt là chúng ta phải tuyên truyền cho người lao động.
Mặt thứ hai là chúng ta phải hết sức là.
Chúng ta xử lý nghiêm đối với những doanh nghiệp.
Mà không thực hiện tốt này.
Kể cả việc tước cái giấy phép xuất khẩu lao động của họ.
Số người đi xuất khẩu lao động nước ngoài.
Tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Còn rất khiêm tốn.
Con số này phản ánh thực tế.
Từ chính sách đến thực tiễn vẫn còn khoảng cách khá lớn.
Luật bảo hiểm xã hội và nghị định hướng dẫn.
Chưa có quy định.
Ràng buộc trách nhiệm của người lao động đi xuất khẩu lao động.
Về việc tham gia bảo hiểm xã hội.
Và cũng chưa có chế tài nào.
Cưỡng chế những lao động không chấp hành quy định.
Tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Do đó cũng là dễ hiểu.
Khi chỉ có trên 10% người lao động.
Tham gia đóng bảo hiểm xã hội theo quy định.
Thực tế, các doanh nghiệp cũng như cơ quan chức năng.
Luôn đón nhận các quy định mới.
Hướng đến an sinh xã hội.
Đảm bảo quyền lợi chính đáng cho người lao động.
Đi làm việc ở nước ngoài.
Tuy nhiên, khi luật được thực thi.
Thì lại vướng nhiều khó khăn.
Khi người lao động không muốn tham gia bảo hiểm xã hội.
Doanh nghiệp ngại thu hộ.
Đây là lý do khiến việc thực hiện bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Đối với người xuất khẩu lao động.
Khó thực hiện và hiệu quả không như mong đợi.